Tại thành phố Kon Tum, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Kon Tum về công tác chuẩn bị cho Đại hội lần thứ 10, nhiệm kỳ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn lưu ý Kon Tum cần chọn người có sức khỏe, uy tín với nhân dân, có năng lực, phải chú ý đến các đồng chí chuyên trách trong ban thường trực, phải đảm đương được nhiều nhiệm vụ, làm được nhiều việc.
Đồng chí lưu ý cần triển khai thực hiện tốt các chính sách đối ngoại nhân dân, giữ đường biên giới hòa bình, hợp tác và phát triển.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh phải thường xuyên báo cáo tình hình hoạt động với lãnh đạo tỉnh để tháo gỡ kịp thời các khó khăn, vướng mắc trong quá trình triển khai. Nhân dịp.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đi thăm chùa Huệ Chiếu tại thành phố Kon Tum, thăm và trao nhà đại đoàn kết cho 5 gia đình hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Chư Ho Reng, thành phố Kon Tum.